Ngày 19 tháng 7 tại Quảng Nam, Ủy ban nhân dân huyện Thăng Bình phối hợp với Tổng công ty Hàng.
Không Việt Nam tổ chức lễ nhận phụng dưỡng suốt đời 23 bà mẹ Việt Nam anh hùng đang sinh sống.
Tại các địa phương trên địa bàn huyện với số tiền hỗ trợ mỗi tháng 1 triệu đồng một mẹ.
Đồng thời sẽ tổ chức thăm hỏi khi điều trị tại bệnh viện là 300.000 đồng một mẹ một lần.
Tặng quà nhân dịp Tết cổ truyền và ngày thương binh liệt sĩ là 4 triệu đồng một năm một mẹ.